Thưa quý vị và các bạn, bệnh dại là một trong những bệnh truyền nhiễm gây ra tỷ lệ tử vong cao nhất hiện nay.
Vaccine dại được gọi là vaccine sống còn bởi người nghi mắc dại nếu không được tiêm thì 100% là tử vong.
Thế nhưng đáng buồn là hàng năm chúng ta vẫn ghi nhận những vụ việc đau lòng vì người dân chủ quan không tiêm phòng dại khi bị chó cắn.
Mà gần đây nhất là gia đình tại Hòa Bình có 4 người bị chó nhà tấn công thì đến 2 người thiệt mạng vì lên cơn dại.
Con số này sẽ chưa thể dừng lại khi vẫn còn nhiều người thờ ơ, chủ quan, không tiêm phòng khi bị chó cắn.
Sau khi bị chó nhà hàng xóm tấn công 6 vết vào đùi và chân khi đang đi ngoài đường.
Người đàn ông này đã phải tới ngay văn phòng tiêm chủng của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để tiêm phòng.
Ông cho biết, qua nhiều vụ việc đáng tiếc xảy ra trên truyền thông.
Ông hiểu bệnh dại nguy hiểm thế nào.
Thế nhưng không phải ai cũng có được nhận thức như ông Hợp.
Trong suốt 20 năm qua, số ca tử vong do bệnh dại chiếm đến 50% số ca tử vong của tất cả các bệnh truyền nhiễm ở Việt Nam.
Mỗi năm vẫn ghi nhận hơn 100 trường hợp tử vong vì dại.
Số ca tử vong vì bệnh dại là do người dân không đi tiêm vaccine.
Đáng nói, nhiều địa phương chỉ khi xảy ra sự việc đáng tiếc thì người dân mới ồ ạt đi tiêm phòng.
Nguyên nhân nhiều người dân không chịu tiêm vaccine điều trị dự phòng là bởi quan niệm vaccine dại có thể gây ra những ảnh hưởng tới thần kinh.
Theo các chuyên gia, đó là câu chuyện của vaccine thế hệ cũ.
Tuy nhiên hiện nay vaccine phòng dại thế hệ mới nhập ngoại có độ an toàn rất cao.
Trước đây thì chúng ta có những vaccine thế hệ cũ.
Nó có thể ảnh hưởng đến thần kinh nhưng mà nó lâu lắm rồi, cách đây hàng chục năm rồi.
Và cái vaccine này hiện nay không sử dụng nữa.
Và vaccine hiện nay đang sử dụng thì đều được đạt các tiêu chuẩn của Tổ chức Thế giới chấp nhận sử dụng tiêm phòng bệnh dại cho người.
Bệnh dại là một bệnh cực kỳ nguy hiểm.
Một khi đã phát bệnh thì không có cách nào cứu chữa.
Nhưng nó cũng là bệnh mà cách điều trị vô cùng đơn giản, chỉ bằng việc tiêm vaccine vào huyết thanh.
Và nếu người dân tự ý thức được bảo vệ sức khỏe và tính mạng của mình thì những sự việc đau lòng sẽ không còn xảy ra.
Được biết, mỗi ca điều trị dự phòng động vật cắn chủ yếu là chó tốn khoảng 1,5 triệu đồng.
Trong khi tiêm phòng dại cho động vật chỉ tốn từ 20 đến 40 nghìn đồng.
Một sự so sánh đơn giản cũng có thể thấy rõ việc phòng chống bệnh dại ngay từ vật nuôi dễ dàng và tiết kiệm hơn nhiều.
Thế nhưng 500.000 người vẫn phải điều trị phơi nhiễm bệnh dại mỗi năm.
Dù chưa phải thống kê cuối cùng, nhưng con số này cho thấy sự lỏng lẻo trong việc kiểm soát chó mèo thả rông.
Ý thức tiêm phòng cho động vật nuôi vẫn còn rất kém.
Là một bài toán đơn giản, trung bình mỗi người mất từ 1,5 đến 2 triệu đồng để điều trị phòng dại.
Thì mỗi năm nước ta mất từ 700 đến 1.000 tỷ đồng cho việc tiêm phòng ở người.
Thế nhưng nếu chủ động tiêm phòng cho động vật thì con số này chỉ bằng 20.
Tức là chỉ khoảng 200 tỷ đồng cho số chó trên cả nước.
Mặc dù rất đơn giản và rẻ tiền nhưng rõ ràng nhiều người dân vẫn không mặn mà.
Thờ ơ với quy định phải tiêm phòng đầy đủ cho vật nuôi. Khi mà chúng ta tiêm vaccine phòng dại cho đàn chó được thì.
Đàn chó, cái nguy cơ đàn chó bị dại nó giảm xuống rất là nhiều. Cái thứ hai, nếu chúng ta quản lý được đàn chó, chúng ta theo dõi được đàn chó này, chúng ta hạn chế cái việc thả rông chó, tiêm vaccine phòng dại cho đàn chó và chó ra đường phải đeo rọ mõm, thì như vậy chúng ta sẽ giảm thiểu được cái số lượng mà người bị chó cắn. Đấy, thì khi mà đã giảm thiểu được cái lượng người bị chó cắn.
Thì chúng ta sẽ giảm được cái gánh nặng kinh tế cũng như là cái gánh nặng bệnh tật.
Cho cái việc mà điều trị dự phòng bệnh dại.
Luật, quy định đã có trên văn bản, mức xử phạt cũng được ghi rõ.
Sau vụ việc em bé ở Hưng Yên bị cả đàn chó tấn công.
Mặc dù công tác truyền thông đã phản ánh rất mạnh mẽ.
Thế nhưng cứ mỗi ngày một nhiều những vụ chó dại cắn người.
Mà thậm chí là chó được thả rông không dọa mõm, đi vô tư như thế này bên cạnh con người.
Chẳng biết bất cứ khi nào có thể trở thành mối nguy hiểm.
Người dân tự hỏi, luật thì có, sao vẫn cứ phải thấp thỏm lo âu. Vì đã nuôi là phải tiêm phòng, không tiêm phòng đấy như.
Trường hợp như này thì nó dại thật thì làm nào? Đây là mình vừa mất tiền vừa mất của, con chó thì nó đáng bao tiền, nhưng mà tự nhiên nó làm mình mất rất nhiều thời gian này, kinh tế này. Đại đa số là vẫn chó vẫn cứ thả rông, không ai dọ mõm mà nó cũng rất ít người thấy dắt chó có xích dắt, hoặc chỉ là chó cảnh nhỏ thôi thì có, cơ quan chức năng cũng chưa quyết liệt.
Việc sát sao ngay từ các cấp cơ sở sẽ tạo ra một hệ thống quản lý chặt chẽ.
Trong việc phòng chống bệnh dại từ vật nuôi sang người.
Cũng như giảm thiểu được số ca chó mèo tấn công gây nguy hiểm.
Chúng ta có pháp lệnh thú y, chúng ta có chỉ thị 31 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống bệnh dại.
Và quan trọng nhất là chúng ta phải triển khai các biện pháp phòng chống bệnh dại này tại địa phương.
Thì đứng từ quan điểm của chúng tôi.
Thì chúng tôi thấy rằng là vai trò của chính quyền xã là quan trọng nhất trong cái công tác phòng chống bệnh dại trên động vật.
Chúng ta sẽ phải có những cái đơn vị làm thế nào đó để giám sát được các việc thực thi tại các địa phương.
Những đơn vị có chức năng.
Chủ động tiêm phòng cho chó mèo, mạnh tay trong xử lý các trường hợp vi phạm.
Là việc cần làm ngay lúc này để không chỉ đảm bảo an toàn cho người dân.
Mà còn giảm gánh nặng về kinh tế xã hội do bệnh dại gây ra.